Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Xin kính mời quý vị và các bạn chúng ta cùng.
Đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với nhà báo Phùng Huy Thịnh.
Xin chào Quang Long.
Chúng tôi có những hình ảnh này, xin kính mời ông nhìn ạ.
Vâng, kính thưa nhà báo Phùng Huy Thịnh.
Đây là hình ảnh cái ngày mà.
Hai miền Nam Bắc của chúng ta đã thực sự là đoàn viên.
Được xem lại cái phóng sự ảnh này.
Tôi cũng thấy bồi hồi.
Bởi cái không khí này.
Của 45 năm trước.
Là chúng tôi sống đẫm trong bầu không khí ấy.
Tôi còn nhớ là lúc bấy giờ tôi trong cương vị.
Phóng viên của tờ Chiến sĩ Giải phóng.
Thuộc quân đoàn 2.
Đi ở sau cánh quân tiên phong.
Đánh vào giải phóng Sài Gòn.
Và thực sự là tôi vào Dinh Độc Lập.
chỉ sau chiếc xe tăng tám trăm bốn mươi ba và ba trăm năm mươi
Lúc ấy là chừng 15 phút.
Và sau đó chúng tôi được phân công làm tin.
Trên tờ của mình.
Tất nhiên là cái tờ lúc bấy giờ không thể nhanh.
Bằng tin tường thuật của anh Trần Mai Hạnh.
Đọc trên đài phát thanh Giải Phóng này được.
vâng kỳ thưa ông nhìn những hình ảnh này
Thì có thể thấy rằng là nhân dân.
Thì cũng đã rất là hân hoan trong cái ngày.
Tôi thấy rằng là đây là những cái hình ảnh sống động.
Và bản thân tôi cũng sống.
Trong cái bầu không khí này.
Tôi còn nhớ lúc bấy giờ là tôi là.
Sau khi mà từ.
Từ Dinh Độc Lập trở ra đấy.
Thì tôi cùng với Trần Luân Tín lúc bấy giờ.
Tín là trợ lý tuyên huấn của sư 35.
Thì hai anh em là đi gặp nhau.
Và đi đến nhà một ông chú ruột của Tín.
Là người của báo Tin Sáng.
Lúc bây giờ.
Nói thật với Quang Long là kỳ lạ lắm.
Tôi là anh.
Báo chí Giải phóng đến nhà ông chú của ông bạn.
Ở lại miền Nam làm báo Tin Sáng.
Đến tòa nhà lầu 4-5 tầng.
Có mấy xe hơi.
Lúc bấy giờ hai anh em đi thì thấy hai anh.
Việt Cộng trẻ đeo súng ngắn.
Thế là một bà bán hàng.
Bán cà phê đá ra dúi vào tay tôi.
Một cái cốc cà phê đá.
Khát mà, từ rừng xuống mình làm một hơi.
Không rẻ, mình là loại đường huyết thấp.
Áp huyết thấp.
Uống xong 2 tiếng sau là say lừ đừ.
Không làm ăn gì được.
Đấy thì cũng là một cái cảm giác.
Nhưng quả nhiên cái bầu không khí lúc bấy giờ là.
Nhân dân Sài Gòn nô nức đón đoàn quân giải phóng.
Khác với cái tâm lý họ trình.
Cái chính quyền cũ họ trình bày trước đấy là sẽ có cuộc tắm máu.
Không có tắm máu gì hết.
Chỉ có cuộc hội ngộ và đoàn viên.
Vào giờ phút ấy của dân tộc thôi.
Vâng, kính thưa ông.
Đây hẳn là những cái hình ảnh của nhà báo.
Chiến trường Phùng Huy Thịnh.
Một chàng trai Hà Nội rất là đẹp trai.
Nó sẽ đầy ắp trong ông những kỷ niệm ạ.
Bốn bức hình này thì có lẽ là thứ tự.
Thì hai cái bức giữa này.
Cái bức dưới đeo kính.
Là chúng tôi chụp năm.
Ở cái căn cứ Ái Tử.
Để trụ vững.
Bức trên đấy thì là.
Cứ hết pháo là anh em ngoi lên.
Không lãng mạn hồi ấy cũng rất khó sống.
Vâng, đây cái hình rất amateur.
Tức là cái lúc mà nghỉ quân chuẩn bị.
Tiến vào giải phóng Sài Gòn.
Cho chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử đấy.
Tức là ở ngoại ô Sài Gòn.
Ở ngoại ô Sài Gòn. Tôi nhớ là gần sông Đồng Nai.
Không nhớ nhà nào.
Không nhớ địa phương được, vì lúc bấy giờ đi nó gấp.
Đây là tấm hình.
Mà chụp vào cái ngày 30 tháng 4.
Khi chúng tôi phải chuẩn bị cho số báo.
Ra ngày mùng 1 tháng 5.
Cái số báo này chúng tôi in mấy vạn số.
Nhân dân Sài Gòn và phục vụ.
Trong quân đoàn.
Vâng, thưa nhà báo Phùng Xuân Thịnh.
Ông vừa nói là cái tấm hình đấy là.
Khi mà ông đang đang.
Đang triển khai những bài viết phải không ạ?
Thì cái việc mà.
Những anh lính.
Từ trên rừng xuống.
Lại vào giữa Sài Gòn.
Và làm báo.
Trong khi đó thì các cái.
Trang thiết bị kỹ thuật máy móc.
Thì đều rất là bị động không ạ?
Thì ông xin ông chia sẻ.
Và đúng rồi.
Chúng tôi từ rừng xuống in.
Tipo.
Bây giờ vào đây là phải in.
Họ bắt đầu là có in offset.
Thế cho nên chúng tôi phải thuê kỹ thuật.
Thuê đọc giỏ.
Và nói thật là hồi đấy là.
Sau khi là.
Chúng tôi vào Sài Gòn.
Thì thực sự mà nói là.
Tôi giở bộ gabardine đẹp nhất ra mặc.
Đến nhà in thì.
Thuê mấy cô của Văn khoa Sài Gòn.
Thế và sau khi họ chứng kiến.
Chúng tôi làm việc.
Đọc nội dung của bài báo.
Thì mấy cô ra.
Cán binh cộng sản mà giỏi.
Chữ Việt các anh giỏi lắm.
Nhưng mà hơn thế nữa là.
Tụi em không nem.
Mà vô đây là.
Là chứng kiến là.
Mấy ông Việt Cộng mà đẹp trai.
Viết giỏi thế này.
Tụi em yêu cánh binh cộng sản cả.
Tức là các cô trước đấy là.
Chịu một cái tiêm nhiễm.
Là cứ Việt Cộng.
Với trên rừng xuống là.
Bảy thằng đu một cành thu đủ không gãy.
Rồi thì văn dốt võ giáp.
Nhưng vào thì.
Mình trẻ trung súng ngắn.
Đeo xin lỗi là.
Các cô ngạc nhiên lắm.
Có những sĩ quan.
mà lại một chàng trai hà nội
Trông rất là đẹp trai rồi.
Thì nói chung là.
Các cô rất ngạc nhiên.
Và thực sự mà nói là.
Từ chỗ ngạc nhiên.
Đến chỗ khâm phục.
Và thực là.
Là đây là một cái đạo quân.
Chứ không giống như.
Những cái lời tuyên truyền trước đấy.
Chính quyền cũ.
Gọi là báo Chiến sĩ Giải phóng ạ.
Được các ông thực hiện.
Xin ông chia sẻ về cái số báo đặc biệt đấy.
Viết trong ngày 30 tháng 4.
Và để phát hành.
Trong ngày mùng 1 tháng 5. Phát ngày mùng 1 tháng 5.
Và có thể nói rằng là.
Cả báo chúng tôi lúc bấy giờ.
Quãng độ trên dưới chục người thôi.
Anh Trần Lâm.
Lúc bấy giờ là bút danh của anh là Trần Lâm.
Tên thật là anh Vượng.
Đã mấy mươi năm nay.
Tôi không còn liên lạc được với.
Anh em cũ.
Chỉ có duy nhất.
Một đại tá.
Sau này làm ở báo Quân đội.
Là anh Nguyễn Quốc Việt.
Thì tôi với anh Việt là.
Là cùng với nhau.
Thế thì có thể nói là.
Tất cả chúng tôi.
Và đi cánh quân nào.
Thì tường thuật cánh ấy.
Và tôi đi với cánh trung tâm.
Thì tôi được phân công viết về.
Chiến công của xe tăng.
Là cái số ấy tôi nhớ tôi trình bày.
Là chiến công của.
Xe của Lìn Văn Di.
Tôi không còn nhớ số xe.
Nhưng tên anh ấy là.
Anh Lìn Văn Di.
Người dân tộc.
Và khi vào Sài Gòn.
Thì chiếc xe tăng.
Thường là anh em mình đi đường rừng là nó.
Vào Sài Gòn là nó có cái vạch.
Giải phân cách cứng.
Không biết các ông tránh đạn kiểu gì.
Ông lao lên.
Giải phân cách cứng.
Nó cứng như thế.
Thế là nó đội cái bụng xe lên.
Xe không thể nào tiến được.
Nổ máy ầm ầm xích.
Cứ quay mà.
Không chạm được xuống mặt đất.
Thế thì lúc bấy giờ là.
Sự trưởng xe và tiểu đoàn trưởng ra lệnh là.
Lìn Văn Di là phải dùng bộc phá.
Đánh vỡ bung cái khối.
Chặn dưới bụng xe tăng.
Để xe tăng tiếp tục đi.
Thế và Liền Văn Di lúc bây giờ.
Anh chập hai khối thuốc nổ anh đánh.
Và các anh tính cũng giỏi đấy.
Đánh như thế nào mà.
Tan cái khối bê tông ấy.
Nhưng mà không ảnh hưởng đến xe.
Thế và tiếp tục.
Và kịp thời.
Cùng anh em vào.
Đánh Dinh Độc Lập.
Thì có thể nói là.
Đấy là tôi cái bài của tôi.
Và bài này sau đó thì.
Ngày hôm sau là in trên.
Tờ Quân Giải Phóng.
Tức là hai cái tờ của bộ đội miền Nam.
Chủ yếu là bài tường thuật.
Giải phóng Sài Gòn.
Do chủ nhiệm báo viết và.
Lúc bấy giờ có chữ ký duyệt của.
Đại tá Lê Khả Phiêu là.
Là chủ nhiệm chính trị quân đoàn 2 đấy.
Cho nên các bài của chúng tôi.
Đều có chữ ký của.
Của đại tá Miêu cả.
Thế cái việc mà.
Phát hành nó như thế nào ạ?
Phát hành thì là.
Chúng tôi có một bộ phận phát hành.
Và cứ theo trục dọc của quân đội.
Và bên cạnh đó thì những cái anh.
Làm phát hành.
Các sư đoàn.
Và các trung đoàn ấy.
Có trách nhiệm phân phát đến dân chúng.
Và có thể.
Tức là mang đến tận.
Từng người dân.
Từng người dân và từng người lính.
Cho nên có thể nói.
Đó là một trong số báo.
Mà chúng tôi nhớ mãi không quên.
Là vượt quá sức mình.
Ngoài cả khả năng kỹ thuật.
Ngoài cả Tira.
Và đó là một số báo rất đẹp.
Tôi tiếc là tất cả những số báo.
Chiến giải phóng.
sau năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Bị lụt ngập nhà.
Thì tôi đã mất toàn bộ.
Những cái ấn phẩm.
Mình đã từng lưu giữ.
Gìn giữ rất quý báu.
Từ ngày.
Vâng, thế còn.
Cái việc đón nhận của.
Ở trong thành phố.
Như tôi đã nói là.
Văn khoa Sài Gòn.
Mà đã khen.
Thì đương nhiên là.
Độc giả là rất thú vị.
Thực sự mà nói.
Có một vài anh trong chúng tôi.
Viết rất hóm.
Lúc bấy giờ mình cũng không phải là.
Loại chủ chốt.
Tôi nhớ là.
Hồi bấy giờ là tôi rất nể.
Nguyễn Đức Thiện.
Sau này anh làm ở truyền hình Tây Ninh.
Anh mất rồi.
nguyễn đức thiện lúc bây giờ
anh là một trong những người
Viết là rất nhanh nhạy.
Nguyễn Trọng Bính.
Sau này anh làm chủ nhiệm.
Tờ Chiến sĩ Giải phóng.
Của quân đoàn 2.
Anh Nguyễn Trọng Bính.
Người Cú Bốn.
Thì anh Bính làm thơ.
Viết lách rất khá.
Và anh kể.
Về những cái mối quan hệ.
Các cô giao liên.
Kiểu như cô nhíp.
Dẫn các mũi vào.
Và những câu chuyện.
Rất cảm động.
Và tôi nhớ là.
Có đăng cả một cái bài thơ là.
Phút bình yên trước giờ nổ súng.
Trong đó có những câu.
Rất khao khát.
Ví dụ như là.
Áp sát vào nhau.
Đạn khẽ lên nòng.
Đồng đội nghe.
Tim bạn mình rất rõ.
Phía bờ ấy.
Đêm chừng như nín thở.
Ôi cái phút bùng.
Lên ngọn lửa.
Khát khao này.
Đó là những cái tâm trạng.
Trước giờ nổ súng.
Và nói chung.
Chúng tôi phản ánh.
Cả cái tâm trạng trước giờ nổ súng.
Cả nổ súng.
Cả chiến thắng.
Trong một số báo.
Và vì vậy nó dày dặn và.
Và nói chung là.
Rất dễ đọc.
Vâng, thế cái cảm giác.
Của người làm báo.
Ngày đặc biệt đấy.
Với cái số báo đặc biệt đấy.
Thì như thế nào ạ?
Vì thực sự mà nói.
Trong những cái ngày ấy.
Cái hào hứng nó lớn.
Và cái niềm vui nó khôn xiết tả.
Cho nên một là.
Rất là lớn.
Thứ hai là rất tự hào.
Là mình đã có mặt.
Và những cái thời khắc.
Mà lịch sử.
Không thể nào quên.
Và thứ ba nữa là.
Được trực tiếp.
Những cái chiến công.
Của bạn bè mình.
Tất nhiên là người làm báo.
Cũng như các anh quay phim.
Không bao giờ có.
Nhưng mà được phép.
Ở những bài.
Có tính chất văn nghệ.
Được phép lồng cảm xúc của mình vào.
Cho nên có thể nói rằng.
Những cái số báo ấy.
Chúng tôi làm nó bay bướm.
Và có thể nói là.
Rất hả hê.
Khi mà hoàn thành được sứ mệnh.
Vâng, đó sẽ là những kỷ niệm.
Không bao giờ quên.
Trong trái tim của mỗi người chiến sĩ.
Tham gia trong cuộc chiến đấu.
Vì một ngày.
đất nước đoàn viên phải không ạ
Vâng, chính như vậy.
Xin cảm ơn nhà báo Phùng Huy Thịnh.
Xin kính mời quý vị.
Chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình.
Với những tin tức đáng chú ý khác.